9. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, khoảng chiều mai sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hải Phòng với sức gió cấp 6, giật cấp 8.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp, đến 19 h ngày 25 tháng 9, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở trên đất liền khu vực Đông Bắc, sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Tại khu vực Hà Nội từ chiều và đêm mai có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to. Cảnh báo lũ, lũ quét, sạt lở đất. Trên thượng lưu sông Lô và sông Thái Bình có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 1 đến 2 mét.
Nguy cơ xuất hiện sạt lở đất và lũ quét tại các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Tuyên Quang, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, vùng biển Bình Thuận, Cà Mau, Cà Mau, Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật cấp 7, cấp 8.